Theo Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La, trong hai ngày 18 và 19 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã diễn ra mưa to kéo dài nhiều giờ liền, gây thiệt hại nghiêm trọng làm chết một người, nạn nhân chết là ông Mùa Bà Súa.
Sinh năm 1968, bí thư chi bộ bản Phá Thón, xã Púng Bánh do bị lũ cuốn trôi, đồng thời lũ cũng cuốn trôi ba nhà dân khác trong xã. Đến thời điểm này, trên nhiều tuyến quốc lộ và tỉnh lộ Sơn La xuất hiện nhiều điểm sạt lở gây ách tắc giao thông. Đáng chú ý, một lượng lớn xe nối đuôi nhau dài khoảng 10 cây số trên quốc lộ 6.